Thưa quý vị, cùng với những chiến công trong công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm.
Lực lượng an ninh kinh tế đã tập trung phát hiện, đấu tranh làm thất bại nhiều âm mưu hoạt động phá hoại kinh tế.
Thông qua kinh tế để phá hoại chính trị, chuyển hóa nội bộ của cơ quan đặc biệt nước ngoài.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm mới, tội phạm tham nhũng, buôn lậu và gian lận thương mại.
Góp phần tô thắm thêm truyền thống cách mạng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Hiện nay, lực lượng an ninh kinh tế từ bộ đến địa phương đều có bước phát triển mạnh mẽ.
Đã xác lập đấu tranh thành công nhiều chuyên án lớn như vụ tham mô tài sản nhà nước của Lã Thị Kim Oanh.
Vụ chạy quota hàng dệt may xuất khẩu, vụ vi phạm xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin.
Vụ Giang Kim Đạt và đồng bọn, chuyên án đấu tranh với đường dây buôn lậu xăng dầu quy mô lớn trên biển của Nguyễn Trường Sơn và đồng bọn.
Các chuyên án đã đột phá.
Trúng vào xu hướng tội phạm kinh tế đang diễn ra, được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an đánh giá cao, dư luận ủng hộ.
Đối với các vụ án mà thuộc diện mà ban chỉ đạo trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực rồi của trung ương rồi của tỉnh.
Thì cũng đã được các đồng chí tập trung đấu tranh triệt phá và đưa ra xử lý thì rất là kịp thời.
Cùng với việc đề xuất các chủ trương, chính sách, giải pháp phù hợp.
Nhằm giữ vững an ninh kinh tế, bảo đảm an ninh, lợi ích quốc gia.
Trong nhiều năm qua, lực lượng an ninh kinh tế đã trực tiếp tham mưu và phối hợp với các đơn vị, bộ, ngành kinh tế.
Tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an, ban hành nhiều văn bản quan trọng về công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Những cái vấn đề về an ninh tiền tệ, về đảm bảo thanh khoản cũng như đảm bảo an toàn cho hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Đảm bảo nguồn lực, đảm bảo tài sản cho nhà nước cũng như của người dân.
Cũng như tất cả những cái hoạt động phòng chống tội phạm, rồi thì phòng chống rửa tiền.
Thì có thể nói tất cả các lĩnh vực hoạt động ngân hàng đều có sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả, tích cực, toàn diện.
Của lực lượng công an nói chung, đặc biệt của lực lượng an ninh kinh tế nói riêng.
Có thể khẳng định công tác tham mưu của Cục An ninh kinh tế.
Có những kiến nghị đúng, trúng và kịp thời, mang tầm chiến lược, vừa giải quyết vấn đề cấp bách trước mắt.
Vừa giải quyết vấn đề cơ bản lâu dài đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế, đặc biệt trong tình hình mới hiện nay.
70 năm qua, dưới sự lãnh đạo trực tiếp, toàn diện, tuyệt đối của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Được sự giúp đỡ của nhân dân và sự phối hợp hiệp đồng hiệu quả của các ban bộ ngành và chính quyền các cấp.
Lực lượng an ninh kinh tế đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Lập được nhiều những chiến công thành tích rất xuất sắc, đã đóng góp to lớn vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho quá trình hội nhập kinh tế quốc tế và phát triển đất nước.
Cũng đã góp phần xây dựng truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Âm thầm và lặng lẽ, trải qua các giai đoạn cách mạng, lực lượng an ninh kinh tế luôn vững vàng, bản lĩnh, thầm lặng góp công vì an ninh Tổ quốc.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo vệ nội bộ, bảo đảm an ninh kinh tế.
Phục vụ mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, hội nhập kinh tế quốc tế và mở rộng quan.